Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự quan trọng. Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua tại Hà Nội, Bộ Công an và Bộ Thông tin.
Và Truyền thông đã tổ chức lễ ký quy chế phối hợp trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm thuộc lĩnh vực thông tin và truyền thông. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, đồng chủ trì buổi lễ. Cùng dự, về phía Bộ Công an có Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy
Quy chế phối hợp gồm 3 chương 10 điều, quy định về nguyên tắc, phạm vi, nội dung, hình thức và trách nhiệm phối hợp giữa Bộ Công an và Bộ Thông tin và Truyền thông.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm thuộc lĩnh vực quản lý nhà nước của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Việc ký quy chế phối hợp sẽ góp phần bảo đảm sự chỉ đạo, điều hành tập trung thống nhất của lãnh đạo hai bộ, tăng cường trách nhiệm, sự đoàn kết gắn bó giữa các cơ quan đơn vị thuộc hai bộ.
Tạo điều kiện thuận lợi để thực hiện tốt công tác bảo đảm an ninh trật tự trong lĩnh vực thông tin và truyền thông.
Tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng trao kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc tặng 15 cá nhân thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông đã có nhiều đóng góp đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Nguyễn Mạnh Hùng trân trọng trao kỷ niệm chương vì sự nghiệp thông tin và truyền thông tặng 15 cá nhân thuộc Bộ Công an đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp xây dựng và phát triển của ngành thông tin và truyền thông Việt Nam.
Cần thiết thành lập Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam, đó là nhấn mạnh của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an tại hội thảo đề án thành lập Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam diễn ra vào chiều hôm qua tại Hà Nội.
Dự hội thảo có Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, Ủy ban nhân dân một số địa phương và các đơn vị trực thuộc Bộ Công an.
Phát biểu tại hội thảo, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, để thống nhất về mô hình tổ chức và hoạt động của các câu lạc bộ công an hưu trí, Bộ Công an đã thành lập câu lạc bộ công an hưu trí từ trung ương đến quận, huyện, thị xã, thành phố trực thuộc tỉnh.
Tuy nhiên, mô hình câu lạc bộ hưu trí công an các cấp hiện nay vẫn còn bộc lộ những hạn chế nhất định.
Nhằm khắc phục tồn tại, đáp ứng yêu cầu quản lý đội ngũ cựu công an, thể theo nguyện vọng của đông đảo cán bộ hưu trí công an nhân dân, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an thống nhất xây dựng đề án đề nghị Bộ Chính trị duyệt chủ trương thành lập Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam với mục tiêu tập hợp, đoàn kết, động viên các thế hệ cựu công an giữ gìn và tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân, xây dựng hệ thống tổ chức thống nhất, bảo vệ quyền và lợi.
Ích hợp pháp cũng như thực hiện tốt chế độ chính sách đối với cán bộ công an hưu trí, qua đó phát huy tiềm năng, trí tuệ, kinh nghiệm và những đóng góp của lực lượng công an nhân dân trong sự nghiệp cách mạng nói chung, công tác bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh nói riêng, thể hiện sự quan tâm chăm lo của Đảng và Nhà nước đối với những người có công với cách mạng, tạo sự phấn khởi, tin tưởng của quần chúng nhân dân đối với Đảng và Nhà nước.
Về mô hình tổ chức, Bộ Công an không đề nghị thành lập hội là tổ chức chính trị xã hội, tổ chức chính trị xã hội nghề nghiệp hay hội đặc thù, mà đề nghị thành lập Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam là tổ chức hội được hoạt động theo nguyên tắc tự nguyện, tự quản, dân chủ, bình đẳng, công khai, minh bạch, không sử dụng biên chế nhà nước, tự bảo đảm kinh phí, không vì mục đích lợi nhuận, tuân thủ hiến pháp, pháp luật.
Hội do Bộ Công an quản lý nhà nước về lĩnh vực hoạt động chính, có phạm vi hoạt động toàn quốc gắn với công an các cấp và được Đảng, Nhà nước giao một số nhiệm vụ theo quy định.
Các ý kiến tại hội thảo đều thống nhất, đồng tình, đánh giá cao nội dung dự thảo đề án, xác định việc xây dựng đề án thành lập Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam, báo cáo Ban Bí thư xem xét quyết định là cần thiết, phù hợp với chủ trương của Đảng, quy định của pháp luật, đáp ứng yêu cầu quản lý, nguyện vọng của đội ngũ cán bộ công an hưu trí và có tính khả thi.

Cơ sở quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng giữa Việt Nam và Nhật Bản đang ngày càng phát triển mạnh mẽ trên các lĩnh vực với sự tin cậy chính trị cao.
Quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản đã đạt được nhiều kết quả tích cực, thực chất.
Nổi bật trên các lĩnh vực chia sẻ thông tin, trao đổi kinh nghiệm công tác, hợp tác đào tạo cán bộ.
các sở quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng giữa việt nam và nhật bản đang ngày càng phát triển mạnh mẽ trên các lĩnh vực chia sẻ thông tin trao đổi kinh nghiệm công tác hợp tác đào tạo cán bộ
Cảnh sát quốc gia tại mỗi nước. Ngài Suzuki Yasuhiro nhất trí và đánh giá cao nội dung trao đổi, đồng thời mong muốn trên cơ sở thành quả chuyến thăm Nhật Bản của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, hai bên tiếp tục tăng cường chia sẻ thông tin, hợp tác phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh thông tin, chống vi phạm bản quyền trên không gian mạng. Tại buổi làm việc, hai bên thống

Từ ngày 22 đến ngày 25 tháng 11, đoàn kiểm tra liên ngành Bộ Công an và Bộ Quốc phòng đã kiểm tra việc thực hiện nghị định này tại tỉnh Tuyên Quang, Thái Bình, Nam Định và thành phố Hải Phòng.
Làm việc tại cấp quận huyện và cấp tỉnh thành phố, đoàn kiểm tra đã ghi nhận những kết quả của các lực lượng công an và quân đội trong thực hiện Nghị định số 03 thời gian qua.
Những kết quả này đã tạo sự chuyển biến tích cực về an ninh trật tự, kiềm chế và làm giảm tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Qua đó góp phần quan trọng trong việc bảo vệ chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ, tạo môi trường thuận lợi để phát triển kinh tế xã hội của từng địa phương.
Sơ bộ đánh giá kết quả ban đầu thì cơ bản là các địa phương đã quán triệt triển khai thực hiện rất là nghiêm túc về thực hiện Nghị định 03.
Thể hiện được là từ công tác chuẩn bị, thế rồi các cái mặt bảo đảm cho nội dung chương trình công tác của đoàn.
Phục vụ các cái báo cáo và các cái kiểm tra công tác phối hợp tại một số những cái điểm ngoài thực địa.
Tôi cho rằng là các địa phương công chí đã rất là tích cực chủ động.
Và vấn đề thứ hai nữa là thực chất thì các đồng chí cũng đã hoạt động phối hợp với nhau rất tốt trong cái thực hiện nhiệm vụ thường xuyên ở địa phương mình.
Cũng như là khi cả nước có những sự kiện chính trị lớn.
Kết quả đó nó khẳng định được là cái bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội rất là tốt.
Rất là chặt chẽ và tạo điều kiện để cho địa phương phát triển kinh tế xã hội.
Thực hiện Nghị định 03 của Chính phủ, lực lượng công an và quân đội đã chủ động tham mưu cho cấp ủy.
Chính quyền địa phương lãnh đạo, chỉ đạo, triển khai thực hiện nhiệm vụ quốc phòng an ninh.
Phối hợp ra soát, xây dựng, triển khai các phương án, kế hoạch bảo vệ an toàn mục tiêu, công trình trọng điểm.
Bảo đảm an ninh trật tự địa bàn trong thời gian diễn ra sự kiện chính trị quan trọng của đất nước, địa phương và dịp lễ Tết.
Phối hợp giáo dục kiến thức quốc phòng an ninh, vận động quân chúng xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đấu tranh phòng chống tội phạm và bảo đảm an ninh trật tự, phối hợp trao đổi, kiểm tra xác minh thông tin.
Hai cơ quan thường xuyên phối hợp thực hiện công tác nắm tình hình để kịp thời chủ động trao đổi phối hợp.
Kiểm tra xác minh thông tin để tham mưu cho cấp ủy chính quyền trong cái chỉ đạo xử lý giải quyết kịp thời các vấn đề phức tạp tiềm ẩn ngay tại cơ sở.
Nhất là những tình hình liên quan đến an ninh nông thôn, an ninh trong vùng dân tộc, tôn giáo, an ninh xã hội trên địa bàn tỉnh.
Cạnh đó thì cũng phối hợp thực hiện có hiệu quả công tác vận động quần chúng tham gia phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc, công tác giáo dục.
Phòng chống tụ tập đông người trên địa bàn tỉnh.
Và nó phối hợp chặt chẽ trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống tội phạm trên địa bàn tỉnh.
Trong năm 2021 thì hai cơ quan đã phối hợp chỉ đạo hướng dẫn tổ chức 13 cái cuộc diễn tập phòng thủ cấp huyện, cấp xã.
Đặc biệt trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, lực lượng công an và quân đội tại các địa phương đã phối hợp, hiệp đồng chặt chẽ với các lực lượng khác.
Triển khai thực hiện quyết liệt trong công tác phòng chống dịch bệnh. Tuyên truyền để người dân chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Và hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh, đồng thời tích cực phối hợp xây dựng các phương án ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Đối với lại công tác phòng chống dịch bệnh thì là một cái nhiệm vụ trọng tâm, là then chốt để chúng ta phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn ở các tỉnh.
Và các huyện trong các tỉnh thì chúng ta thấy rằng là đối với lại cái thích ứng an toàn trong cái tình hình mới đấy.
Thì lực lượng công an, biên phòng, quân đội, y tế là ở tuyến đầu.
Thì cái quy chế phối hợp mà Nghị định 03 cũng đã chỉ ra rất rõ, đấy là trong tất cả các cái yếu tố nảy sinh có tác động đến an ninh trật tự, nhiệm vụ quốc phòng.
Ba lực lượng sẽ là cái lực lượng nòng cốt trong cái việc tổ chức thực hiện tốt cái nhiệm vụ này.
Chúng tôi thấy rằng là từ công tác an dân, an sinh xã hội cho đến đảm bảo an ninh trật tự ở các khu phố, ngõ xóm, ở các xã phường.
Thì lực lượng công an, quân đội, biên phòng đều là những lực lượng đầu tiên ra quân tổ chức phương án hiệp đồng chặt chẽ.
Và đã làm rất tốt, có hiệu quả.
Tại các địa phương có đường biên giới, đoàn kiểm tra đề nghị hai lực lượng tiếp tục tăng cường công tác quản lý, bảo vệ chủ quyền vùng biển đảo cửa khẩu.
Căn cứ vào đặc thù của từng địa bàn, tăng cường phối hợp đấu tranh ngăn chặn, làm thất bại mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động.
Bảo vệ Đảng, nhà nước và chế độ, bảo vệ nhân dân, giữ vững an ninh chính trị, trật tự, an toàn xã hội và chủ quyền lãnh thổ.